trên trang facebook của công đoàn việt nam có tám mươi hai người lao động muốn giảm giờ làm xuống bốn mươi bốn giờ một tuần
Trang, nguyên Phó phòng Đầu tư và Quản lý đấu thầu Tổng công ty Cửu Long về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015.
Tạ Đức Minh, Phạm Tấn Hoàng và Đinh Thị Trung, nhân viên công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng theo khoản 3 điều 221 Bộ luật hình sự năm 2015. Ra lệnh.
Tạm giam 3 bị can gồm Đinh Ngọc Hệ, Phạm Văn Diệt, giám đốc điều hành và Vũ Thị Hoan, tổng giám đốc công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng theo khoản 3 điều 221 Bộ luật hình sự năm 2015.
Hiện ba bị can đang bị tạm giam trong vụ án khác.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Sau hơn 15 ngày xảy ra sự cố ô nhiễm nguồn nước, đến thời điểm này, công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà cho biết công tác khắc phục sự cố đã cơ bản thực hiện xong, nhà máy đã cấp nước trở lại cho người dân.
Tuy nhiên, sau sự cố này thì vấn đề về an ninh nguồn nước, về chất lượng nguồn nước và đặc biệt là bảo vệ quyền lợi của người dân như thế nào thì dường như vẫn chưa có được câu trả lời thỏa đáng.
Những ngày qua, Công ty Cổ phần Đầu tư nước sạch sông Đà và Trung tâm ứng phó sự cố môi trường Việt Nam SOS cùng lực lượng chức năng liên quan đã tiến hành các hoạt động khắc phục ô nhiễm nguồn nước.
Trong thời gian tới, đơn vị này vẫn đang tiếp tục tập trung toàn lực phối hợp để khẩn trương thực hiện các công tác xử lý phòng ngừa triệt để.
Qua vụ việc này, vấn đề an ninh nguồn nước, bảo đảm môi trường cần phải được thực hiện nghiêm túc, không để sự việc tái diễn.
Trong cuộc làm việc vào ngày 25 tháng 10 giữa Tỉnh ủy tỉnh Hòa Bình.
Và Công ty Cổ phần Đầu tư nước sạch sông Đà, Bí thư Tỉnh ủy Hòa Bình Bùi Văn Tỉnh yêu cầu các ngành chức năng tỉnh Hòa Bình.
Cần ra soát lại công tác bảo đảm an toàn nguồn nước đối với các công trình nước sạch trên địa bàn.
Không dùng kênh dẫn nước hở như hiện nay và không sử dụng nguồn nước sông Đà thông qua hồ Đầm Bài cho sản xuất.
Hơn 10 năm nay, tỉnh Hòa Bình bảo vệ nguồn nước này với giá là 0 đồng.
Yêu cầu công ty sớm xác định thời hạn cụ thể để trả hồ Đầm Bài cho tỉnh quản lý, sử dụng đúng công năng phục vụ sản xuất. May là nó còn là dầu.

Thì các đồng chí phải có trạm bơm dã chiến. Liên quan đến dây chuyền công nghệ này cũng phải có khi cũng phải mời cái chuyên gia công nghệ sang để họ xem, họ đánh giá cái phương án cho bọn em, vì thực ra cái này nó cũng đang vận hành rồi. Và dây chuyền nó vận hành chục năm nay rồi. Thì chủ trương đó thì bọn em, thủ tướng có quyết định thì bọn em cũng sẽ triển khai. Thời gian tới, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình sớm báo cáo Thủ tướng Chính phủ để có quy hoạch sử dụng nước sông Đà, các cơ quan quản lý của tỉnh nghiên cứu đề xuất cấp có thẩm quyền.
Xem xét xử lý vi phạm hành chính nếu có liên quan đến công tác quản lý, bảo vệ môi trường của công ty.
Các nhà máy xử lý nước sạch của tỉnh phải xây dựng lắp đặt hệ thống quan trắc nguồn nước thô đầu vào.
Ra soát lại các nguồn cung cấp nước bảo đảm an toàn trên địa bàn tỉnh, xây dựng quy chế bảo vệ nguồn nước.
Cũng như đề xuất quy hoạch các khu vực có nguồn nước an toàn trên địa bàn.
Trong đó vấn đề bảo đảm an toàn, an ninh nguồn nước phải đặt lên hàng đầu.
Từ hôm nay 27 tháng 10, triều cường đầu tháng 10 âm lịch ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắt đầu lên cao vào buổi chiều.
Mực nước tại trạm Phú An và Nhà Bè vượt báo động 3 khoảng từ 5 đến 7 cm.
Có khả năng ngày 29 tháng 10, triều cường sẽ đặt đỉnh của đợt này tại trạm Phú An và Nhà Bè.
Với mực nước có thể vượt báo động 3 tới 20 đến 22 cm.
Đợt triều cường kỷ lục đầu tháng 9 âm lịch.
Nguy cơ cao xảy ra ngập sâu và rộng ở những tuyến đường trũng thấp ven sông.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành công văn yêu cầu các quận huyện đặc biệt chú ý.
Thông báo thường xuyên trên các phương tiện truyền thông về diễn biến triều cường.
Và ngày giờ đỉnh chiều xuất hiện cho người dân.
Chủ động cơi đắp bờ bao sung yếu, tăng cường kiểm tra và giả soát bờ bao.
Cống, cửa van ngăn triều và chuẩn bị vật liệu để kịp thời xử lý khi có sự cố.
Đối với các tuyến đường ngập do triều cường, các đơn vị phải có biện pháp bảo đảm an toàn.
Như lắp biển cảnh báo, rào chắn, đèn báo hiệu, đèn chiếu sáng.
Tránh xảy ra tai nạn khi chiều cường gây ngập úng.
Không chỉ thành phố Hồ Chí Minh, khu vực hạ lưu sông Cửu Long như Cần Thơ, Vĩnh Long.
Cũng có khả năng ngập úng trong đợt chiều này, nhất là các ngày từ 28 đến 30 tháng 10.
Thưa quý vị, thông tư quy định về đào tạo cấp giấy phép lái xe do Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành.
Yêu cầu kể từ ngày 1 tháng 5 năm 2020, các cơ sở đào tạo phải lắp thiết bị giám sát thời gian học lý thuyết.
Như thiết bị chấm vân tay cho học viên, bảo đảm học lý thuyết đầy đủ thời gian mới được dự sát hạch.
Đặc biệt, thông tư quy định các cơ sở đào tạo phải lắp thiết bị giám sát thời gian.
Và số km thực hành lái xe thực tế trên đường của học viên.
Phòng thi lý thuyết tại các trung tâm sát hạch sẽ được lắp đặt camera giám sát.
Từ ngày 1 tháng 1 năm hai nghìn.
Sân sát hạch lái xe cũng được camera giám sát tại các khu vực như điểm xuất phát.
Dừng và khởi hành xe trên dốc, qua vệt bánh xe, qua ngã tư, ghép xe vào nơi đỗ và bài kết thúc.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ xây dựng một trung tâm quản lý đào tạo, sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Để thực hiện việc giám sát trực tuyến trên toàn quốc nhằm giám sát được thời gian học lý thuyết.
Số km lái xe trên đường của từng học viên qua các thiết bị theo dõi tại cơ sở đào tạo.
Ngoài ra, học viên còn sát hạch xử lý các tình huống trên phần mềm mô phỏng.
Ngoài sát hạch lý thuyết và thực hành như trước đây.
Thiết bị mô phỏng bao gồm hệ thống máy tính, phần mềm mô phỏng và cabin học lái ô tô.
Sẽ được sử dụng cả trong đào tạo và sát hạch.
Do các trung tâm đào tạo và sát hạch cần thời gian đầu tư thiết bị mô phỏng.
Nên việc đào tạo nội dung này được thực hiện từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Và sát hạch từ ngày 1 tháng 5 năm hai nghìn.
Thưa quý vị, hơn 20 năm xây dựng ngành công nghiệp ô tô.
Nhưng đến nay, tỷ lệ nội địa hóa trong ngành vẫn thấp hơn nhiều so với mục tiêu.
Theo Bộ Công Thương thì dù đã đặt ra mục tiêu là đạt tỷ lệ nội địa hóa xe cá nhân đến 9 chỗ.
Là 60% vào năm 2010, thế nhưng đến nay con số này đạt được mới chỉ là từ 7 đến 10%.
Tại một số doanh nghiệp, tỷ lệ nội địa có cao hơn mức bình quân.
Nhưng vẫn rất thấp so với các nước.
Chẳng hạn tại Trường Hải Thaco, tỷ lệ nội địa hóa đối với xe cá nhân đạt 15.
Toyota Việt Nam đạt 37%, trong khi mức trung bình trong khu vực là 55 60%, Thái Lan là 80%.
Không chỉ vậy, các sản phẩm được các doanh nghiệp Việt Nam sản xuất đều mang hàm lượng công nghệ thấp.
Như xăm, lốp, ghế ngồi, gương, kính, dây điện, ắc quy, các chi tiết nhựa.
Hiện có đến 80 90% nguyên liệu chính cho sản xuất linh kiện như thép hợp kim, hợp kim nhôm.
Hạt nhựa, cao su kỹ thuật cao đều phải nhập khẩu.
Hàng năm các doanh nghiệp phải nhập khẩu khoảng 2 đến 3,5 tỷ đô la Mỹ.
Các linh kiện phụ tùng phục vụ sản xuất, lắp ráp và sửa chữa xe.
Thưa quý vị, hôm nay tại Hà Nội, 40 đội Robotics và 50 học sinh thi đấu lập trình WeCode.
Đến từ các trường tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã cùng nhau tranh tài trong ngày hội Robothon và WeCode năm 2019 với chủ đề Công nghệ nông lương năm 2019.
Ngày hội là sự kiện thường niên do Ban Quản lý Khu Công nghệ cao Hòa Lạc thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ.
Phối hợp với Học viện STEM tổ chức trở thành một sân chơi bổ ích trí tuệ.
Khuyến khích sự sáng tạo dành cho các bạn học sinh đam mê STEM.
Năm nay sự kiện được tổ chức với hai nội dung thi Robotics và WeCode.
Phần thi Robotics sẽ tập trung vào kỹ năng lập trình với mục tiêu giành được số điểm cao nhất.
Bằng cách thu hoạch quả, gieo hạt.
Còn ở nội dung lập trình WeCode, các thí sinh tự viết ra một trò chơi, một ứng dụng di động.
Hình hoạt họa hoặc viết một chương trình Windows hướng đến giải quyết các vấn đề lương thực tới năm 2030.
Căn cứ trên kết quả các đội dự thi tại thành phố trên cả nước.
Ban tổ chức sẽ lựa chọn các đội đủ điều kiện đại diện đoàn Việt Nam tham dự ngày hội Robothon.
Và WeCode quốc tế năm 2019 diễn ra vào tháng 11 tại Trung Quốc.
Thưa quý vị, tại Đà Nẵng, hôm nay đã diễn ra lễ cưới tập thể.
Của 6 cặp đôi đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh khó khăn do Liên đoàn Lao động thành phố tổ chức.
Lễ cưới tập thể đoàn viên năm 2019 là hoạt động chăm lo đời sống vật chất tinh thần.
Cho đoàn viên, công nhân viên chức lao động thành phố Đà Nẵng.
Các cặp đôi trong lễ cưới tập thể được hỗ trợ tối đa về xe cưới, nhẫn cưới, hoa cưới.
Trang phục cô dâu chú rể cho đến quay phim chụp ảnh.
Lễ cưới tập thể đoàn viên đã tổ chức được 4 kỳ.
Tới nay đã có 23 cặp đôi là đoàn viên công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Được nên duyên vợ chồng với lễ cưới trang trọng, văn minh và tiết kiệm.
Thưa quý vị, cũng tại Đà Nẵng đã diễn ra ngày hội kết nối ý tưởng sáng tạo khởi nghiệp năm 2019.
Cho các tập thể cá nhân đoàn viên thanh niên.
Trên địa bàn có các sản phẩm sáng tạo khởi nghiệp đạt giải cao.
Tại các cuộc thi từ cấp trường đến trung ương.
Tham gia ngày hội kết nối ý tưởng sáng tạo khởi nghiệp.
Thành phố Đà Nẵng năm nay có gần 20 gian hàng triển lãm các sản phẩm sáng tạo.
Hoặc đề tài nghiên cứu khoa học, đề tài khởi nghiệp đạt giải cao.
Hay mô hình sáng tạo của đoàn viên thanh niên sinh viên.
Tại đây, người tham gia có dịp trao đổi, giao lưu, trải nghiệm.
Thể hiện khả năng, bản lĩnh, trí tuệ của mình.
Tham quan các mô hình sản phẩm sáng tạo khởi nghiệp tiêu biểu.
Từ đó khơi dậy, kết nối, hỗ trợ những ý tưởng sáng tạo.
Cũng như giúp các đoàn viên, thanh niên, sinh viên có kế hoạch triển khai ý tưởng đó.
Trong tương lai gần, đồng thời hướng dẫn phát triển sản phẩm công nghệ sáng tạo.
Thu hút đầu tư cho các dự án khởi nghiệp của thanh niên, sinh viên.
Trong đó nâng cao kiến thức về cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Sáng nay, lễ trao giải Em yêu Tổ quốc Việt Nam lần thứ 7.
Hội thi dành cho thiếu nhi hướng tới kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đã được Hội đồng đội Tp Hcm phối hợp với báo Khăn Quàng Đỏ tổ chức.
Chính thức khởi động vào ngày 30 tháng 9 năm 2000.
Trải qua 3 tuần thi của phần cá nhân và vòng sơ khảo phần thi tập thể.
Hội thi trực tuyến dành cho thiếu nhi Em yêu Tổ quốc Việt Nam lần thứ bảy.
Đã thu hút hơn 400.000 đội viên, học sinh khối tiểu học.
Trung học cơ sở trên toàn thành phố tham gia với hơn 900.000 lượt thi.
Tại lễ tổng kết, ban tổ chức đã trao thưởng cho mỗi bản khối.
Tiểu học và khối trung học cơ sở gồm một giải nhất, một giải nhì.
Ba giải ba và 12 giải khuyến khích.
Ngoài việc giáo dục lịch sử, giáo dục tình yêu quê hương, đất nước.
Con người Việt Nam thông qua tìm hiểu các kiến thức lịch sử của đất nước.
Hội thi còn nhằm trang bị kiến thức về kỹ năng thực hành xã hội.
Các nội dung kỹ năng thuộc chương trình rèn luyện đội viên.